Trong khuôn khổ chuyến công tác tại Mỹ, đoàn công tác gồm các thành viên của tổ biên tập Tiểu ban Kinh tế Xã hội Việt Nam.
Do Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Trí Dũng dẫn đầu đã tới thủ đô Washington.
Và có các buổi làm việc với Ngân hàng Thế giới WB và các viện trung tâm nghiên cứu quốc tế.
Nhằm trao đổi và nghiên cứu thực tiễn chính sách tại Mỹ cũng như tổng hợp góp ý của các chuyên gia.
Nhằm chuẩn bị cho chiến lược phát triển kinh tế và xã hội Việt Nam trong thời gian tới.
Trong các buổi làm việc và tiếp xúc, hai bên đã đề cập tới nhiều chủ đề như bối cảnh và xu thế toàn cầu.
Mục tiêu và tầm nhìn, giải pháp phát triển kinh tế Việt Nam, phát triển khoa học và công nghệ, đổi mới sáng tạo.
Chiến lược vành đai con đường của Trung Quốc và sáng kiến Ấn Độ Dương Thái Bình Dương của Mỹ.
Các chuyên gia cho rằng nền kinh tế thế giới sẽ giảm tốc và điều đó mang tính chu kỳ.
Tuy nhiên, Việt Nam sẽ vẫn được hưởng lợi về ngắn hạn và trung hạn do Việt Nam có những lợi thế.
Việt Nam cần cân nhắc động lực mới và khu vực kinh tế tư nhân sẽ là một trong những động lực tăng trưởng mới.
Các chuyên gia cũng khẳng định Việt Nam được hưởng lợi ngắn hạn trong cuộc chiến thương mại Mỹ Trung leo thang.
Tổ biên tập Tiểu ban Kinh tế Xã hội Đại hội 13 của Đảng là bộ phận chịu trách nhiệm chính trong việc tổng hợp ý kiến.
Hoàn thiện dự thảo chiến lược phát triển kinh tế xã hội từ năm 2021 đến năm 2030.
và phương hướng phát triển kinh tế xã hội từ năm hai nghìn hai mươi một đến năm hai nghìn hai mươi năm